Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội vừa phá thành công chuyên án tổ chức đánh bạc đánh bạc.
Và đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông, bắt giữ 18 đối tượng có liên quan.
Thu giữ một số lượng lớn tiền mặt, số lượng trái phiếu trị giá 5 tỷ đồng, phong tỏa 10 tỷ đồng trong tài khoản.
Hơn 21.000 sim điện thoại, 13 ô tô cùng với nhiều máy móc trang thiết bị có liên quan.
Theo tài liệu điều tra, vào tháng 8 năm 2021, qua kiểm tra hành chính hai nam thanh niên gồm Nguyễn Văn Thành và Hoàng Văn Trọng.
Cùng chú tại Phú Thượng, Tây Hồ, Hà Nội đang điều khiển xe máy, phát hiện trong túi của Thành có 800 triệu đồng.
Đối tượng không chứng minh được nguồn gốc số tiền nên tổ công tác đã lập biên bản và đưa hai đối tượng về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Quá trình điều tra mở rộng, công an quận Nam Từ Liêm đã làm rõ một đường dây chuyên tổ chức đánh bạc trên không gian mạng.
Theo đó, cơ quan công an đã bắt giữ thêm 18 đối tượng có liên quan, trong đó xác định đối tượng Nguyễn Minh Thành sinh năm 1990.
Trú tại phường Dịch Vọng Hậu, quận Cầu Giấy, Hà Nội, được xác định là đối tượng cầm đầu.